Vi khuẩn HP là một vi khuẩn hình que, sống trong môi trường có không khí, có một túm lông ở một đầu, nhờ những lông này mà vi khuẩn có thể chuyển động được.
Vi khuẩn này chính thức được công nhận là nguyên nhân gây loét dạ dày, hành tá tràng và ung thư dạ dày.
Tuy nhiên, trên 80% người nhiễm HP trong dạ dày không có biểu hiện triệu chứng.
Người ta cho rằng vi khuẩn HP là một loại vi sinh vật sống trong dạ dày từ thời cổ xưa.
Vi khuẩn HP cũng được tìm thấy trong dạ dày người từ 60.000 năm trước.
Đây cũng được coi là một sinh vật bình thường trong hệ vi sinh vật trong đường tiêu hóa của con người.
Trên 50% dân số thế giới có nhiễm vi khuẩn HP.
Ở các nước đã phát triển như Mỹ, các nước phương Tây và Úc, tỷ lệ nhiễm vi khuẩn HP thấp hơn, chỉ khoảng từ 20 đến 40% dân số nhiễm vi khuẩn HP.
Trong khi đó ở các nước đang phát triển trong đó có Việt Nam, tỷ lệ nhiễm vi khuẩn HP cao hơn rất nhiều.
Tỷ lệ nhiễm vi khuẩn HP tăng dần theo tuổi.
Độ tuổi từ 40 đến 50 có tới 80% người dân Việt Nam có nhiễm vi khuẩn HP.
Cho đến nay, việc chính xác bị nhiễm HP như thế nào người ta cũng chưa biết rõ.
Nhưng vi khuẩn HP lây truyền từ người này sang người khác qua con đường trực tiếp qua miệng, miệng của những thành viên trong gia đình và lây truyền qua phân, do thức ăn hoặc nước uống bị nhiễm bẩn.
Bằng chứng là các vi khuẩn HP đã được phát hiện có trong phân, nước bọt và trong mảnh cao răng của người.
Có thể việc nhai cơm và mớn cơm cho con ở một số nước, trong đó có Việt Nam trước đây cũng là nguyên nhân trực tiếp lây truyền HB.
Ở các nước đã phát triển, việc vệ sinh chung rất tốt.
Thì lây truyền chủ yếu là từ các thành viên trong gia đình với nhau, còn các nước đang phát triển trong đó có Việt Nam có thể lây truyền do mắc từ công cộng.
Như vậy, tăng cường vệ sinh chung tại cộng đồng có thể làm giảm tỷ lệ nhiễm vi khuẩn HP.
Ở Việt Nam, theo nghiên cứu từ năm 2005, tỷ lệ tái xuất hiện của HP là rất.
Cao. Trung bình 11 tháng sau diệt HP tái xuất hiện trong dạ dày là 23,5%, trong đó tái nhiễm là 9,7%. Tái phát.
Là 13,8%. Tỷ lệ tái xuất hiện của HP trong dạ dày thấp nhất là ở Phần Lan với 0,2% trên một năm, Nhật Bản là 0,2.
2% trên một năm, tại Mỹ nói chung khoảng dưới 2% mỗi năm.
Có tới trên 80% người có nhiễm vi khuẩn HP không có triệu chứng cũng như không có biến chứng.
Trong suốt cả cuộc đời của một người có nhiễm HP mà không điều trị, khoảng từ 10 đến 20% có khả năng bị loét dạ dày tá tràng và 1 đến 2% có khả năng ung thư dạ dày.
Vi khuẩn HP có thể gây ra các bệnh sau.
Viêm cấp tính niêm mạc dạ dày.
Phần lớn bệnh nhân khi mới nhiễm HP không có triệu chứng.
Chỉ có một số ít người trong giai đoạn nhiễm cấp tính có biểu hiện lâm sàng như đầy bụng, buồn nôn, chán ăn.
Trên hình ảnh nội soi cho thấy có thể viêm niêm mạc một phần hoặc toàn bộ niêm mạc dạ dày.
Cũng có thể tự khỏi hoặc chuyển sang viêm mãn tính niêm mạc dạ dày.
Viêm mạn tính niêm mạc dạ dày, sau giai đoạn viêm cấp tính có triệu chứng hoặc không có triệu chứng, lâu dài sẽ gây viêm mạn tính.
Sau khi viêm mạn tính sẽ có thể một trong hai tình huống sau.
Viêm teo chủ yếu tại vùng hang vị dạ dày. Trường hợp này thường bài tiết axit dạ dày bình thường hoặc tăng, dẫn tới hay bị viêm loét hành tá tràng.
Khả năng thứ hai, viêm teo từ hang vị sẽ lan lên thân vị.
Và nếu viêm nặng có thể teo toàn bộ niêm mạc dạ dày sẽ dẫn tới giảm tiết axit của dạ dày, gây viêm loét dạ dày và ung thư dạ dày.
Tuy nhiên, viêm mạn tính niêm mạc dạ dày không chỉ gây ra do HP mà còn gặp do các nguyên nhân khác, viêm niêm mạc dạ dày tự miễn.
Loét dạ dày tá tràng. Loét dạ dày tá tràng là khi ổ loét có kích thước từ 0,5 cm trở lên.
Loét dạ dày tá tràng thường gặp ở người trên 40 tuổi, vị trí ổ loét hay gặp ở phía bờ cong nhỏ, đặc biệt là vùng nối giữa thân vị và hang vị.
Loét dạ dày tá tràng hay gặp ở độ tuổi từ 20 đến 50 tuổi. Vị trí ổ loét thường gặp tại phần đầu tá tràng hay còn gọi là hành tá tràng.
Loét dạ dày tá tràng hay gây biến chứng chảy máu. Chảy máu có thể xuất hiện và tái phát lại nhiều lần.
Điều trị HP giúp ngăn ngừa được viêm loét dạ dày tá tràng tái phát và chảy máu tái phát.
Loét dạ dày tá tràng có thể gây ung thư dạ dày tá tràng. Việc điều trị chỉ cần phẫu thuật để khâu lại lỗ thủng. Ngày nay, không cần cắt dạ dày để điều trị.
Loét dạ dày vùng lỗ môn vị hoặc hành tá tràng có thể gây hẹp đường xuống, dẫn tới biểu hiện nôn và không ăn được. Trước kia là phải điều trị bằng phẫu thuật.
Tuy nhiên, ngày nay có thể điều trị phần lớn biến chứng này bằng thuốc mà không cần phải phẫu thuật. Ung thư dạ dày.
Năm 1994, Tổ chức Y tế Thế giới chính thức xếp vi khuẩn HP là nguyên nhân gây ung thư dạ dày.
Nhiễm vi khuẩn HP gây ra tình trạng viêm mạn tính tại niêm mạc dạ dày. Viêm mạn tính lâu ngày làm giảm và mất các tuyến bình thường của dạ dày, thay thế vào đó là các tổ chức xơ hay còn gọi là viêm teo.
Niêm mạc bình thường được thay thế bằng biểu mô niêm mạc ruột hay còn gọi là dị sản ruột.
Tình trạng viêm teo niêm mạc dạ dày và dị sản ruột gặp khoảng 50% số trường hợp bị nhiễm HP. Chính tình trạng viêm teo mạn tính nặng và dị sản ruột dẫn tới xuất hiện ung thư dạ dày.
Vì vậy, khi điều trị diệt vi khuẩn HP làm giảm nguy cơ ung thư dạ dày nhưng không làm mất hoàn toàn nguy cơ ung thư dạ dày.
Chính vì vậy, nếu một người nhiễm HP có viêm teo hoặc dị sản ruột mà chủ quan nghĩ rằng mình đã diệt HP nên không cần soi dạ dày, theo dõi thì vẫn bị ung thư dạ dày và thường được phát hiện ung thư khi bệnh vào giai đoạn muộn.
Mức độ viêm teo niêm mạc dạ dày và dị sản ruột phụ thuộc vào quá trình viêm hoạt động nhiều hay ít, mà mức độ viêm này phụ thuộc vào bản thân người bệnh và động lực của chủng vi khuẩn HP.
Điều này lý giải tại sao không phải ai bị nhiễm vi khuẩn HP cũng bị ung thư dạ dày.
Chứng khó tiêu chức năng.
Là một bệnh do nhiều nguyên nhân gây ra với biểu hiện đau vùng thượng vị, có thể do nóng rát vùng thượng vị, ăn nhanh no, đầy bụng vùng thượng vị sau khi ăn do bệnh nhân có cảm giác nặng bụng hoặc ấm ách sau ăn.
Các triệu chứng này giảm đi sau ăn khoảng từ 30 phút đến 2 giờ.
Trong một số bệnh nhân bị chứng khó tiêu chức năng mà có nhiễm vi khuẩn HP, các triệu chứng có thể giảm sau khi diệt HP. Tuy nhiên, tỷ lệ giảm triệu chứng này không cao.
Một số bệnh ngoài đường tiêu hóa.
Nhiễm vi khuẩn HP cũng làm tăng xuất hiện một số bệnh như giảm tiểu cầu chưa rõ nguyên nhân, bệnh lý mạch vành, đau nửa đầu. Vâng.
Một cái người ta thấy rằng là các nghiên cứu người ta đều thấy rằng là cái tỷ lệ mà bệnh nhân bị ung thư dạ dày xuất hiện ở trên những bệnh nhân bị viêm loét dạ dày mãn tính do HP chiếm một cái tỷ lệ hàng đầu.
Do vậy thủ phạm gây nên cái viêm loét dạ dày mãn tính, dạ dày tá tràng mãn tính.
Do HP có cũng là một trong những nguyên nhân hàng đầu đứng gây nên ung thư dạ dày.
Vi khuẩn HP cũng cho thấy có một vai trò nào đó trong cuộc sống bình thường của con người.
Người ta thấy rằng khi điều trị diệt trừ HP làm tăng nồng độ hormone gây thèm ăn và ăn ngon miệng, vì vậy có thể làm tăng cân và béo phì.
Ngoài ra, trong một số nghiên cứu thấy có tăng tỷ lệ bị bệnh nhân đái tháo đường, hen phế quản, bị viêm ruột, bao gồm viêm loét dạ dày chảy máu ở người không có nhiễm vi khuẩn HP.
Cái câu chuyện ở đây chúng ta thấy rằng là con vi khuẩn H.
Nó sống cộng sinh với chúng ta và chỉ khi nào nó gây bệnh, tức là nó gây nên các cái viêm nhiễm ở trong dạ dày, gây viêm dạ dày tá tràng mãn tính hoặc cấp tính thì chúng ta mới cần phải điều trị nó.
Tức là lúc ấy chúng ta cần phải điều trị tiệt căn nó.
Còn bình thường nếu như nó không có gây nên viêm dạ dày, không có gây nên các triệu chứng viêm loét thì chúng ta cũng không cần phải sử dụng thuốc để điều trị nó.
Cùng lắng nghe những chia sẻ của tiến sĩ bác sĩ Dương Trọng Hiền, giám đốc Trung tâm Phẫu thuật Nội soi.
Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức về chế độ dinh dưỡng cho người nhiễm vi khuẩn HP.
Vâng, thì đối với lại cái vi khuẩn HP thì ở những bệnh nhân mà viêm viêm loét dạ dày do nguyên nhân HP thì người ta sẽ sử dụng các cái loại thuốc kháng sinh.
Các loại ba cái nhóm chính vẫn hay sử dụng đó là Amoxicillin, Clarithromycin, Tetracycline và Clarithromycin.
Ngoài ra có thể dùng một số sản phẩm như Bismuth và cộng thêm dùng các cái thuốc ức chế.
pH ức chế bơm proton PPI ở dạ dày để điều trị con HP.
Và với điều trình chúng ta dùng đủ liệu trình thuốc thì cơ bản chúng ta sẽ tiệt căn được con vi khuẩn này.
Tuy nhiên thì cái việc là nó sẽ có thể nó sẽ bị tái lại.
Tuy nhiên ngay cả tái lại mà nó không có triệu chứng và không có gây nên viêm nhiễm thì chúng ta cũng không cần phải điều trị tiếp.
Về cơ bản thì đương nhiên là đối với chúng ta thì cái việc đầu tiên là chúng ta làm cho một cái cơ thể.
Mạnh, khỏe mạnh và một cái dạ dày khỏe mạnh.
Một cái dạ dày khỏe mạnh tức là nó luôn luôn ở trạng thái cân bằng.
Tức là chúng ta sẽ một là các cái đồ uống, đồ ăn chúng ta đưa vào trong cơ thể nên là những loại mà tốt cho sức khỏe.
Hạn chế tối đa những cái ảnh hưởng đến nó.
Ví dụ như là thuốc lá, như là rượu quá đà, hoặc là những đợt mà chúng ta bị tổn thương dạ dày, chúng ta lại không nên dùng các cái sản phẩm.
Ví dụ như là quá chua, quá cay, rồi ngay cả các loại đồ uống kích thích như cà phê, chè ở trong giai đoạn viêm thì chúng ta cũng không nên sử dụng nó.
Bởi vì khi mà bề mặt niêm mạc nó bị tổn thương mà có hiện diện con vi khuẩn ở đó thì nó rất dễ gây nên một cái viêm loét do vi khuẩn HP.
Nó cũng giống như trên cơ thể chúng, trên da chúng ta cũng rất nhiều các loại vi khuẩn.
Như các cái.
Vi khuẩn nó bình thường nó chung sống, nhưng mà khi chúng ta xây sát chân tay, nó là mất cái lớp bảo vệ của cái da thì chúng ta sẽ bị mụn rồi mưng mủ vân vân.
Nó cũng trong dạ dày chúng ta cũng như vậy.